Sau sự việc công ty Sài Gòn Tourist phát hành cẩm nang quảng bá tour du lịch có thông tin sai lệch, vi phạm chủ quyền biển đảo của Việt Nam.
Mới đây, Tổng cục Du lịch đã có công văn hỏa tốc gửi các đơn vị lữ hành nhằm siết chặt quản lý ấn phẩm quảng bá du lịch.
Theo Tổng cục Du lịch, đây là sự việc hết sức nghiêm trọng, vi phạm pháp luật của Việt Nam.
Tổng cục yêu cầu các đơn vị lữ hành khẩn trương triển khai một số biện pháp như sau.
Các doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài hoạt động du lịch cần nghiêm túc tuân thủ đúng quy định pháp luật Việt Nam.
Về việc không sử dụng bản đồ, ấn phẩm, hình ảnh có in hình đường chín đoạn khi kinh doanh tại Việt Nam.
Hạn chế sử dụng những ấn phẩm do nước ngoài xuất bản, trường hợp bắt buộc phải sử dụng cần kiểm tra kỹ lưỡng trước khi gửi đến khách hàng.
Nếu phát hiện ra lỗi, phải lập tức tiến hành tiêu hủy và báo cho cơ quan chức năng.